Khoảng 13 h 30 phút ngày 31 tháng 5, nhịp giữa của cầu Tân Nghĩa, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp bất ngờ bị sập.
Vụ sập cầu đã khiến cho một ô tô tải và xe ba gác cùng rơi xuống sông, rất may không có thiệt hại về người.
Vào thời điểm trên, xe ô tô tải biển kiểm soát 78C 04627 có tải trọng hàng hóa khoảng 17,3 tấn, lưu thông theo hướng Tân Nghĩa đi Gáo Rồng.
Khi xe lưu thông qua cầu Tân Nghĩa, bất ngờ cầu sập nhịp giữa, làm xe tải và một xe ba gác cùng nhịp cầu rơi xuống sông.
Một phần của nhịp cầu bị sập nằm đè lên một chiếc ghe có tải trọng lớn đang lưu thông qua đây.
Các ngành chức năng đang phối hợp xử lý khắc phục sự cố, hướng dẫn giao thông đường bộ và cắm biển cảnh báo để đảm bảo an toàn giao thông.
Được biết, cầu Tân Nghĩa được đầu tư theo hình thức BOT, vừa chấm dứt thu phí vào tháng 2 năm 2000.
Cầu có tải trọng 8 tấn với chiều dài 150 mét.